Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai tại khu vực Bắc Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua Trung Trung Bộ.
Nên sẽ có mưa rào và rông rải rác về lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Từ đêm mai, khi vùng hội tụ gió trên cao hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông sẽ tăng lên cả về diện và lượng.
Nhiều nơi sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Vì vậy người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Cũng do có mưa nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ giảm nhẹ.
Ngày đêm ở mức là từ 23 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Và cũng từ chiều tối mai, khi nhiễu động gió trên cao hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông tại đây cũng sẽ tăng lên.
Số điểm có mưa vừa mưa to vì vậy mà cũng xuất hiện nhiều hơn.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với lũ quét và sạt lở đất có thể xảy ra.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Chịu tác động chính của rãnh áp thấp.
Nên tiếp tục duy trì mưa rào và rông trong cả 3 ngày tới.
Riêng từ tối mai, khi hội tụ gió trên cao.
Hoạt động mạnh hơn thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Tập trung nhiều tại phần phía bắc của khu vực này.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Ngày đêm là từ 23 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều xung quanh mức là 30 ba mươi ba độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Chịu tác động của rãnh áp thấp nên có mưa rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Sang chiều tối mai thì khi gió mùa Tây Nam tại đây hoạt động mạnh hơn.
Mưa rông sẽ tăng mạnh hơn nữa.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa to đến rất to.
Do có mưa tăng nên nền nhiệt độ trên khu vực cũng sẽ giảm nhẹ.
Ngày đêm là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Riêng từ chiều tối mai thì khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa rông cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa mưa to đến rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất trong ngày là 29 ba mươi hai độ.